Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành chỉ thị về việc sẽ hỗ trợ người dân thay thế và loại bỏ bếp than tổ ong đến hết năm 2020 để bảo vệ môi trường.
Từ năm sau đó thì sẽ bắt đầu xử phạt với hành vi sử dụng than tổ ong.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo thực hiện đồng bộ các giải pháp việc thay thế loại bỏ toàn bộ việc sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu trong sinh hoạt kinh doanh dịch vụ nhằm giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường.
Trong đó lộ trình thực hiện từ ngày ban hành chỉ thị này đến ngày 31 tháng 12 năm 2019, tổ chức thông báo đến mọi tầng lớp dân cư, các tổ dân phố, thôn xóm, bản làng về chủ trương của thành phố loại bỏ toàn bộ việc sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu trong sinh hoạt kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an thành phố, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã áp dụng Nghị định 155/2016 NDCP ngày 18 tháng 11 năm 2016 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường trong việc xử phạt vi phạm hành chính đối với các hành vi gây ô nhiễm môi trường do sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu.